Thời gian vừa qua, trên cả nước đã xảy ra một số vụ việc vi phạm an toàn hành lang lưới điện.
Trộm cắp các cấu kiện, thiết bị vật tư tại các trụ cột đường dây gây ảnh hưởng đến công trình quan trọng về an ninh quốc gia.

Hoại, trộm cắp liên quan đến các công trình như là trụ, trạm và đường dây thì đều xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Thì đến nay cũng chưa có sự việc nào lớn diễn ra về cái sự việc gì liên quan đến cái việc trộm cắp mà ảnh hưởng đến cái việc truyền tải điện trên lưới điện quốc gia. Đội truyền tải điện Trà Vàn, xã Trà Vàn, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam, nằm tại chân vùng biên giới Việt Lào. Hiện nay, đơn vị đang quản lý vận hành 3,2 km đường dây 500 kV, nhánh rẽ đấu nối trạm 5 kV Thạch Mỹ, 126,437 km đường dây 220 kV. Hầu hết các cung đoạn đường dây 220 kV, 500 kV giáp ranh cửa khẩu Đắc O Lào về trạm 500 kV Thạch Mỹ đều đi qua khu vực rừng rậm, đồi núi cao, có độ dốc lớn, địa hình phức tạp. Cùng với đó là nhận thức của đồng bào nơi đây.